Trong ngày 7 tháng 12, Lãnh sự quán Hoa Kỳ tại thành phố Hồ Chí Minh cùng Diễn đàn Kinh tế châu Á đã tổ chức hội thảo về chiến lược Ấn Độ Dương Thái Bình Dương, tác động về kinh tế đối với Việt Nam.
Đến tham dự có ngài Daniel Kritenbrink, Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam, bà Marie Tanova, Tổng lãnh sự Hoa Kỳ tại thành phố Hồ Chí Minh, ông Phạm Quang Vinh, cựu đại sứ Việt Nam tại Hoa Kỳ và các quan chức chính phủ Việt Nam.
Tại buổi hội thảo, các chuyên gia đã thảo luận về các xu hướng kinh tế trong khu vực, tác động thương mại và đầu tư khu vực, cơ sở hạ tầng tài chính cho thương mại quốc tế và thương mại điện tử, chiến lược Ấn Độ Dương - Thái Bình Dương đã đóng góp như thế nào cho sự phát triển và thịnh vượng ở Việt Nam và khu vực Đông Nam Á.
Các chuyên gia cũng khẳng định chiến lược này tạo thêm động lực, nguồn lực tăng cường tiềm lực quốc phòng, an ninh của các nước trong khu vực, đảm bảo cho họ có cơ hội tranh thủ được những yếu tố phù hợp như vốn, công nghệ, góp phần phát triển kinh tế xã hội, củng cố quốc phòng an ninh, đối phó với các thách thức an ninh chung, tạo cạnh tranh mạnh mẽ trong quan hệ giữa các nước lớn, các nước nhỏ có nhiều cơ hội trong khu vực, tranh thủ hợp tác xây dựng, nâng cao tiềm lực khoa học, công nghệ, phục vụ hiện đại hóa quân đội của mình.